Sáng nay ngày 27 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị xúc tiến đầu tư.
Thương mại và Du lịch tỉnh Tuyên Quang năm 2015.
Tuyên Quang có nhiều lợi thế về phát triển du lịch, khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Tân Trào.
Khu du lịch suối khoáng Mỹ Lâm, hồ sinh thái Nà Hang. Tỉnh cũng có lợi thế kinh tế lâm nghiệp.
Với độ che phủ rừng trên 60%, nguồn nhân lực dồi dào là điều kiện để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Công nghiệp chế biến. Tại hội nghị, tỉnh Tuyên Quang mời gọi đầu tư vào lĩnh vực nuôi trồng chế biến.
Nông lâm thủy sản, trồng và bảo vệ rừng, sản xuất giống cây trồng, vật nuôi, sản phẩm công nghệ sinh học.
Phát triển du lịch dịch vụ lưu trú tại các khu điểm du lịch theo quy hoạch, hoạt động nghiên cứu và phát triển.
Sản phẩm công nghiệp hỗ trợ công nghệ cao, công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp hỗ trợ.
Thu gom, xử lý tái chế hoặc sử dụng chất thải. Khuyến khích các nhà đầu tư thực hiện các dự án đầu tư.
Cơ sở hạ tầng theo hình thức đối tác công tư với các hình thức hợp đồng như bt, bot hay là boo.
Đồng thời công bố 15 danh mục dự án đầu tư trọng điểm vào hai lĩnh vực du lịch, nông nghiệp.
Các doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh được miễn tiền thuê đất, miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hỗ trợ kinh phí đào tạo lao động trong một thời gian nhất định. Tỉnh Tuyên Quang cam kết cắt giảm.
Tối thiểu 30% thời gian thực hiện các thủ tục hành chính, thành lập ban chỉ đạo, ban hành và.
Triển khai thực hiện chương trình hành động, kế hoạch hành động cải thiện chỉ số năng lực.
Cạnh tranh cấp tỉnh. Tỉnh thường xuyên đối thoại với các doanh nghiệp nhằm nắm bắt những khó khăn.
Vướng mắc để chỉ đạo giải quyết, xử lý kịp thời nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo môi trường đầu tư thông thoáng, thuận tiện, thu hút các nhà đầu tư.